Theo thông báo mới đây, từ Sở Giao thông Vận tải tp Đà Nẵng theo chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 9 tới, Đà Nẵng sẽ tiến hành xử phạt các loại xe khách trên 30 chỗ và xe tải vào trung tâm thành phố giờ cao điểm.
Nhằm giảm bớt tình trạng ủn tắc giao thông nội thành.
Cụ thể, các tuyến đường cấm các loại xe khách trên 30 chỗ ngồi lưu thông trong thời gian từ 10 giờ 30 đến.
12 giờ, 16 giờ 30 đến 19 giờ hàng ngày, gồm Nguyễn Tất Thành, Lý Thái Tông, Hoàng Thị Loan, Điện Biên Phủ, Nguyễn Tri Phương, Nguyễn Hữu Thọ.
Xô Viết Nghệ Tĩnh, mùng 2 tháng 9 Bạch Đằng, mùng 3 tháng 2 Nguyễn Tất Thành.
Đối với xe tải có tải trọng hàng hóa từ 1,5 đến 2,5 tấn sẽ bị cấm lưu thông trên các tuyến đường bao nói trên.
Trong khoảng thời gian từ 6 giờ 30 đến 8 giờ 30, từ 11 giờ đến 12 giờ và từ 16 giờ đến 19 giờ hàng ngày.
Tương tự, các loại xe tải có tải trọng hàng hóa trên 2,5 tấn cũng bị cấm lưu thông tại các đường bao này.
Trong khoảng thời gian từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Thời gian được phép lưu thông vào ban đêm từ 22 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau trên các tuyến đường gồm Đống Đa.
Trần Cao Vân, Quang Trung, đoạn từ Đống Đa đến Trần Cao Vân, Tôn Thất Đạm, Hà Huy Tập, Hà Khê.
Duy Tân, Trần Thị Lý, Lê Thanh Nghị, đoạn từ Cách mạng tháng 8 đến 30 tháng 4 và 30 tháng 4.
Đoạn từ Lê Thanh Nghị đến Nguyễn Hữu Thọ.